Đối với những giấy phép quy định thủ tục về phía đối tác, quy định thấy rườm rà, bất hợp lý thì kiên quyết đàm phán để loại bỏ, hoan nghênh, khuyến khích và tạo điều kiện tốt nhất đối với các doanh nghiệp tiên phong mở thị trường mới.
Tới đây, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ có văn bản hướng dẫn gửi Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố tạo điều kiện cho các doanh nghiệp tiếp cận thị trường, tiếp cận người lao động và công khai.
Chính phủ cũng chủ trương hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho doanh nghiệp trong lĩnh vực này. Bây giờ còn thiếu cái gì? Kể cả những văn bản cá biệt về mặt nhà nước, tôi đề nghị là chúng ta phía bộ cần cái gì của chính phủ thì chính phủ làm, cái gì của thủ tướng, thủ tướng làm, cái gì của bộ làm, chúng ta làm thật là tốt, tháo cái này ra. Chúng ta phải đưa ra được những chương trình để người lao động trực tiếp biết được cái cơ hội việc làm cũng như quyền lợi và trách nhiệm của mình khi đi tham gia lao động.
Bên cạnh những nỗ lực trên của chính phủ, của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, theo ý kiến của nhiều chuyên gia, bản thân người lao động cũng cần nâng cao hơn nữa ý thức tìm kiếm thông tin, tự bảo vệ mình.
Phải nghiên cứu xem xét, nếu không biết thì điện cho các cơ quan, đúng không? Xem là cái công ty nó có đủ năng lực đưa đi hay không, có đủ điều kiện đi hay không và cái hợp đồng nó có đúng hay không.
Khi đến ký hợp đồng với doanh nghiệp.
Không nên qua loa đại khái. Doanh nghiệp nói gì ừ nấy, nhưng cái văn bản ghi nó có đúng như vậy không? Thời gian là bao nhiêu lâu, làm ngành nghề gì, thời gian là mấy tiếng trong ngày, trong ngày, mấy ngày trong tuần, lương là bao nhiêu, có đáp ứng được cái sức khỏe của mình không và điều kiện làm việc nó như thế nào.
Rõ ràng, đưa người đi lao động ở nước ngoài đang là một bài toán không hề dễ dàng đối với các doanh nghiệp và cả các cơ quan quản lý.
tuy nhiên đã đến lúc các doanh nghiệp đã đưa ra một bài toán không hề dễ dàng
Bên liên quan cùng nỗ lực vào cuộc để người lao động có được nhiều cơ hội làm việc, nâng cao tay nghề, hạn chế đến mức thấp nhất tình trạng lừa đảo bởi các đường dây xuất khẩu lao động phi pháp.
Chúng ta cũng có thể thấy một thực trạng nữa là nguồn lao động của ta còn yếu về ngoại ngữ, tay nghề chưa phù hợp với yêu cầu của thị trường, chưa quen với tác phong làm việc công nghiệp. Cùng với đó là tình trạng cạnh tranh không lành mạnh, giành hợp đồng cung ứng lao động như phản ánh trên đã nêu.
Một vấn đề nữa là sự thay đổi trong chính sách tiếp nhận, cơ chế bảo vệ quyền lợi cho người lao động nước ngoài của các quốc gia tiếp nhận lao động khiến công tác dự báo số lượng lao động đi làm việc ở nước ngoài, công tác quản lý, bảo vệ người lao động đang còn gặp rất nhiều khó khăn.